Tại Hải Phòng, Bộ Y tế vừa tổ chức lễ công bố quyết định bổ nhiệm hiệu trưởng trường Đại học Y Dược Hải Phòng.
Nhiệm kỳ từ năm 2018 đến năm 2023 và quyết định thành lập hội đồng trường.
Quyết định bổ nhiệm hiệu trưởng trường Đại học Y Dược Hải Phòng được trao cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Khải.
Dựa trên kết quả từ cuộc thi tuyển chức danh hiệu trưởng lần đầu tiên được tổ chức.
Theo quyết định số 5238 của Bộ Y tế về việc phê duyệt đề án thí điểm thi tuyển hiệu trưởng trường Đại học Y Dược Hải Phòng.
Việc tổ chức thi tuyển chức danh hiệu trưởng trường Đại học Y Dược Hải Phòng nhằm tạo môi trường cạnh tranh công bằng lành mạnh.
Đổi mới quy trình bổ nhiệm cán bộ lãnh đạo quản lý để tuyển chọn bổ nhiệm được người tài.
Tránh tình trạng cục bộ khép kín, chủ quan, duy ý chí trong công tác lựa chọn, quy hoạch.
Bổ nhiệm cán bộ lãnh đạo quản lý tại trường Đại học Y Dược Hải Phòng nói riêng và của ngành y tế nói chung.